Trực tiếp được nghe về các chính sách, giải đáp những điểm còn băn khoăn.
Người dân không chỉ đồng ý bàn giao mặt bằng, không có khiếu kiện.
Mà còn phấn khởi khi được chuyển về khu tái định cư mới để ổn định cuộc sống. Chuyển đến khu tái định cư mới đấy thì bà con cũng là rất phấn khởi, bởi vì đã có đường cây cơ sở từng là đường điện đấy là tương đối ổn định và sạch sẽ khang trang, cũng là thay đổi bộ mặt của tiểu khu khang trang, bà con là cũng ổn định làm ăn vì không phải di chuyển đâu.
Bên cạnh đó, tại các buổi đối thoại, người dân cũng được nắm bắt những lợi ích lâu dài.
Khi các công trình đi vào hoạt động trên địa bàn.
Đặc biệt là các dự án xây dựng nhà máy, xí nghiệp sẽ tạo công ăn việc làm cho nhiều con em trong huyện.
Tôi cảm thấy một điều rất là tuyệt vời.
Khi huyện mới thành lập và công ty.
Đã vào địa bàn huyện Vân Hồ để hoạt động và tạo việc làm cho tôi một điều rất là thuận lợi.
Và sắp tới thì công ty cũng lại tuyển nhân viên công nhân nữa rất là nhiều.
Thì cảm thấy đây là một cái cơ hội rất là lớn cho người dân.
Trong thời gian vừa qua thì công ty đã phối hợp với xã tuyển công nhân trên địa bàn.
Hiện nay các vị trí về quan trọng như là chỉ đạo và vận hành máy thì đã tuyển xong khoảng 20 công nhân.
Chỉ còn 40 công nhân để chạy cái dây chuyền sấy khô rau thì hiện nay đã thông báo tuyển trên địa bàn của xã Vân Hồ.
Theo như công ty nói thì cái hợp đồng này thì sẽ được đóng bảo hiểm nếu mà công nhân cam kết làm lâu dài.
Và được đóng bảo hiểm và mức lương tối thiểu khoảng từ 4,5 triệu cho đến 5 triệu.
Quan tâm và tăng cường đối thoại với người dân, đặc biệt là người đứng đầu cấp ủy chính quyền trực tiếp lắng nghe.
Trả lời người dân đã giúp Vân Hồ tháo gỡ khó khăn ngay từ ban đầu.
Việc triển khai các nhiệm vụ mục tiêu.
Phát triển kinh tế xã hội của huyện từ đó cũng trở nên dễ dàng thực hiện hơn.
Họ đều hiểu và đều nhất trí về chủ trương vì họ biết rằng là nếu không có cái hạ tầng cơ sở.
Và không có những dự án về phát triển kinh tế thì sẽ không có kinh tế phát triển.
Và đa số người dân đã hiểu về như vậy.
Và sau khi qua những cuộc tuyên truyền bằng rất nhiều hình thức đối của các phòng ban chuyên môn của huyện và của xã.
Thì về người dân hiện nay cũng đã rất là hiểu với.
Cái.
Nội dung chương trình phát triển của huyện.
Tổ chức gặp mặt và trao đổi với nhân dân cách thẳng thắn, rất dân chủ.
Và trả lời trực tiếp, giải quyết trực tiếp và tiếp thu những ý kiến kiến nghị của nhân dân.
Đặc biệt là cái việc giải phóng mặt bằng, công tác đền bù thì được nhân dân ta rất là đồng tình ủng hộ.
Và sau khi cái việc mà tiếp thu ý kiến thì huyện cũng đã giao cho các ngành, các cơ quan có liên.